Trước những sai phạm trong hoạt động mua sắm vật tư y tế, thanh tra thành phố Đà Nẵng.
Kiến nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng chỉ đạo cơ quan công an.
Điều tra làm rõ 33 gói thầu có dấu hiệu tội phạm.
Riêng đối với Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Đà Nẵng.
Kiến nghị kiểm điểm trách nhiệm và có biện pháp xử lý đối với tập thể cá nhân có liên quan.
Đồng thời đề nghị nộp số tiền hơn 1,3 tỷ đồng vào ngân sách nhà nước.
Trưa ngày 28 tháng 6 vừa qua, tại một quán karaoke trên địa bàn khu 6.
Phường Hà Tu, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với công an thành phố Hạ Long đã kiểm tra và bắt quả tang.
Các đối tượng đang sử dụng ma túy.
Qua đấu tranh khai thác, cơ quan điều tra đã triệu tập làm việc đối với Lý Văn Thành.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Phan Thị Diễm Thương.
Qua khám xét, lực lượng công an đã thu giữ một túi ni lông chứa ma túy ketamin.
Thương khai nhận cất giấu để bán cho khách có nhu cầu.
Căn cứ vào chứng cứ và tài liệu thu thập được.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra lệnh bắt giữ.
Đối với Lê Quốc Tuấn, Trần Văn Bảy, Hoàng Thị Thu.
Về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Phan Thị Diễm Hương, Lý Văn Thành về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và Nguyễn Thị Thủy về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Mở phiên tòa sơ thẩm xét xử nhóm người ở tỉnh thất Bồng Lai.
Các bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Sáu bị cáo được đưa ra xét xử gồm Lê Tùng Vân, Lê Thanh Hoàn Nguyên.
Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương, Lê Thanh Nhị Nguyên và Cao Thị Cúc.
Vụ án này nhận được sự quan tâm của dư luận.
Từ sáng sớm, lực lượng chức năng căng dây phong tỏa khu vực phía trước phòng xét xử.
Người không phận sự không được phép tiếp cận khu vực này.
Trong phần thủ tục, hội đồng xét xử thông báo 6 người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Cùng 8 nhân chứng vắng mặt.
Luật sư bào chữa cho các bị cáo đề nghị hoãn phiên tòa, triệu tập đầy đủ những người tham gia tố tụng.
Nhằm bảo đảm tính khách quan của vụ án và quyền lợi của thân chủ.
Quan điểm này cũng được Viện Kiểm sát thống nhất.
Sau khi hội ý, hội đồng xét xử cho rằng vụ án có tính chất phức tạp.
Nhưng nhiều người tham gia tố tụng vắng mặt nên quyết định hoãn phiên tòa.
Phiên xử sẽ mở lại vào ngày 20 tháng 7.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước.
Đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, quyết định bắt tạm giam hai nguyên cán bộ lãnh đạo.
Thuộc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bình Phước, CDC Bình Phước.
Gồm ông Nguyễn Văn Sáu, nguyên giám đốc và ông Lê Thành Bắc, nguyên trưởng khoa dược.
Cùng với việc tống đạt các quyết định khởi tố, bắt tạm giam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Phước cũng tống đạt quyết định.
Và thực hiện lệnh khám xét nơi làm việc và nơi ở của hai bị can trên.
Các quyết định đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bình Phước phê chuẩn.
Hai bị can vướng vòng lao lý do trong năm 2011 đã tham gia lập hồ sơ.
Hợp thức việc đấu thầu mua sắm sinh phẩm, hóa chất, vật tư.
Y tế tiêu hao phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Của công ty cổ phần công nghệ Việt Á và công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại.
Dịch vụ Thuận Giang không đúng quy định của pháp luật.
Gây thiệt hại tài sản cho nhà nước 5 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ hai nhóm đối tượng sử dụng hung khí đánh nhau.
Trên đường Nguyễn Ái Quốc, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
là một người tử vong vào dạng sáng ngày 27 tháng 6.
Vào sáng ngày hôm nay, đối tượng Dương Thanh Sang đã đến cơ quan công an đầu thú.
Sang được xác định là người đã sử dụng súng bắn chết Phan Lê Thanh Sang.
Bước đầu cơ quan công an xác định Dương Thanh Sang là đối tượng.
Đã sử dụng súng bắn chết Phan Lê Thanh Sang.
Khi đang điều khiển xe mô tô lưu thông trên đường Nguyễn Ái Quốc.
Thuộc địa phận phường Tân Tiến, thành phố Biên Hòa.
Sau khi gây án, Dương Thanh Sang đã đi đến tỉnh An Giang lẩn trốn.
Với ý định là vượt biên qua Campuchia.
Tuy nhiên khi biết không thể trốn thoát, Sang đã đến cơ quan công an đầu thú.
Và khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã bắt khẩn cấp 10 đối tượng.
Trong hai băng nhóm do Châu Tuấn Kiệt và Nguyễn Hữu Tịnh cầm đầu.
Để điều tra về hành vi giết người và gây dối trật tự công cộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã kêu gọi những đối tượng.
Liên quan đến vụ đánh nhau nói trên hiện đang bỏ trốn.
Nhanh chóng đến cơ quan công an để trình diện, để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Tiếp tục với tin tức đáng chú ý về cơn bão.
Đang hình thành trên Biển Đông, cơn bão số 1.
Vào hồi 13 h ngày hôm nay 30 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,3 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 370 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 62 đến 74 km một giờ, giật cấp 10.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
dự báo trong hai mươi bốn h tới bão di chuyển

Theo hướng Bắc Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 1 tháng 7, vị trí tâm bão vào khoảng 19,1 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 390 km về phía bắc đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, từ 75 đến 88 km một giờ, giật cấp 11.
Để chủ động ứng phó với diễn biến phức tạp của bão và mưa lũ sau bão.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện.
Yêu cầu các tỉnh thành phố theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Các tỉnh, thành phố quản lý chặt chẽ các phương tiện ra khơi, kiểm tra, hướng dẫn neo đậu tàu thuyền tại bến.
Vùng đồng bằng và ven biển Bắc Bộ chỉ đạo công tác đảm bảo an toàn các lồng bè, khu nuôi trồng thủy sản trên biển, ven biển.
Các tuyến đê biển sung yếu hoặc đang thi công.
Ra soát sẵn sàng tiêu úng bảo vệ sản xuất nông nghiệp, khu vực trũng thấp, khu đô thị và khu công nghiệp.
Thông tin tuyên truyền và có biện pháp đảm bảo an toàn cho khách du lịch, nhất là trên các đảo.
Khu vực miền núi phía Bắc rà soát phương án sơ tán dân tại các khu vực có nguy cơ cao xảy ra ngập sâu, lũ quét, sạt lở đất.
Chuẩn bị lực lượng, phương tiện, trang thiết bị, nhu yếu phẩm theo phương châm 4 tại chỗ.
Để chủ động sẵn sàng ứng phó với tình huống xảy ra sạt lở, chia cắt.
Ra soát phương án bố trí lực lượng, chuẩn bị vật tư phương tiện để khắc phục sự cố giao thông.
Các địa phương kiểm tra, ra soát, sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn các hồ chứa và hạ du.
Đặc biệt là các hồ chứa thủy điện nhỏ, hồ thủy lợi sung yếu xả lũ.
Bố trí lực lượng thường trực để sẵn sàng vận hành, điều tiết và xử lý các tình huống.
Chỉ đạo ra soát, kiểm tra công tác đảm bảo an toàn đối với các hầm mỏ, khu khai thác khoáng sản.
Các bộ ngành theo chức năng nhiệm vụ được giao, chỉ đạo các biện pháp sẵn sàng ứng phó khi có tình huống xấu xảy ra.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện để cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, Phạm Anh Nhật trú tại xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm.
Cũng vừa bị bắt giữ để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Ngày 22 tháng 6, khám xét nhà riêng của đối tượng, lực lượng công an thu giữ và niêm phong 17 gói ni lông chứa ma túy.
Cùng nhiều viên nén ketamin. Khám xét mở rộng nơi ở của Nhật, thu giữ ba khẩu súng, hai ngắn một dài, một quả kim loại màu cam giống quả nổ.
Cùng 21 viên kim loại màu vàng hình viên đạn. Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Vĩnh Long.
Đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vừa bắt giữ đối tượng Phạm Văn Thành, trú tại xã Phước Lộc, huyện Tuy Phước.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản. Đáng nói đối tượng này đã có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và trong thời gian trốn lệnh truy nã, y đã gây ra hàng chục vụ trộm trên địa bàn và các địa phương lân cận.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trong khoảng thời gian từ cuối năm 2021 đến đầu tháng 1 năm 2022.
Phạm Văn Thành cùng đồng bọn đã thực hiện 13 vụ trộm cắp tài sản gồm xe máy và cây cảnh các loại.
Quá trình điều tra, cơ quan công an đã bắt giữ đối tượng Phạm Anh Tú, trú tại xã Phước Hiệp, huyện Tuy Phước.
Để điều tra về hành vi trên. Riêng đối tượng Phạm Văn Thành bỏ trốn khỏi địa phương và bị truy nã cho đến nay thì bị bắt.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận quá trình lẩn trốn, đối tượng đã gây ra hơn 20 vụ trộm xe máy trên địa bàn huyện Tuy Phước.
Và thị xã An Nhơn. Hiện cơ quan điều tra đang tiến hành xác minh và thu giữ số tang vật trong vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, nạn trộm cắp xe mô tô, xe gắn máy xảy ra ở mọi nơi, từ thành thị cho đến nông thôn.
Các đối tượng trộm cắp xe mô tô thường lợi dụng sự sơ hở của chủ phương tiện như là để xe không có người trông coi, không khóa xe cẩn thận.
Rồi tiếp cận bẻ khóa, lấy trộm xe và nhanh chóng tẩu thoát.
Không chỉ trộm cắp xe mô tô, xe gắn máy trong địa bàn, các đối tượng còn câu kết hình thành đường dây trộm cắp liên tỉnh.
Với thủ đoạn ngày càng tinh vi, liều lĩnh, gây khó khăn cho cơ quan chức năng.
Thời gian gần đây, đội hình sự công an thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định đã liên tiếp điều tra, triệt phá nhiều vụ trộm cắp xe mô tô.
Kịp thời trả lại tài sản cho nhân dân được dư luận đánh giá cao.
Hôm nay, chị Lê Kim Ngân vô cùng bất ngờ khi nhận được thông báo đến công an thành phố Nam Định nhận lại tài sản đã mất.
Chiếc xe của chị Ngân chỉ là một trong số tang vật trong nhiều vụ trộm cắp xe ô tô, xe gắn máy.
Đã được đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định điều tra khám phá trong thời gian ngắn.
Theo đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định, việc các đối tượng dễ dàng thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
lại xuất phát từ chính trị của các đối tượng
Sự chủ quan của người dân. Lợi dụng đêm khuya, nhiều người đi ngủ không đóng cửa sổ hoặc cửa hậu phía sau.
Chỉ trong khoảng thời gian từ tháng 9 năm 2021 đến tháng 1 năm 2022, đối tượng Trần Trung Tây.
Sinh năm 1982, trú tại xã Giao Lạc, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định, đã liên tiếp đột nhập trộm cắp tài sản.
Tại năm nhà dân trên địa bàn thành phố Nam Định, lấy trộm nhiều tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng.
Và một chiếc xe mô tô hiệu Honda.
Đối tượng đã thực hiện tất cả 5 vụ trộm tài sản tại địa bàn thành phố Nam Định.
Quá trình đấu tranh khai thác mở rộng án thì đối tượng đã khai nhận là còn thực hiện thêm một vụ trộm tài sản.
Tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam và một vụ trộm cắp tài sản tại địa bàn quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Chúng tôi đã phối hợp cùng với lại công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam và công an của quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Phối hợp đấu tranh. Và trong.
Sau quá trình đấu tranh thì đối tượng đã hoàn toàn thừa nhận hành vi trộm cắp tài sản của mình.
Cùng với việc mở nhiều đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm hình sự nói chung và tội phạm trộm cắp tài sản nói riêng.
Lực lượng cảnh sát hình sự cũng phối hợp chặt chẽ với Viện Kiểm sát Nhân dân, Tòa án Nhân dân thành phố Nam Định.
Thực hiện công tác điều tra, truy tố xét xử để mang tính răn đe phòng ngừa.
Qua đó được nhân dân tin tưởng, đánh giá cao. Sau những chuyên án vụ án thành công thì Đảng ủy lãnh đạo Công an thành phố đã động viên khen.
Sau những cái vụ án thì chúng tôi được những lời cảm ơn, động viên của quần chúng nhân dân. Đấy là một cái phần thưởng và cái về tinh thần vô cùng lớn để chúng tôi tiếp tục hoàn thành mọi nhiệm vụ. Từ sự tin yêu của nhân dân, từ năm 2016 đến nay, tỷ lệ điều tra khám phá án của đội cảnh sát hình sự công an thành phố Nam Định.
Luôn đạt trên 80.
Các vụ án rất nghiêm trọng đạt 95%, án đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%.
Tuy nhiên, công tác đấu tranh với tội phạm hình sự nói chung và trộm cắp xe mô tô, xe gắn máy nói riêng.
Không chỉ là nhiệm vụ của lực lượng công an và các ngành chức năng mà đó là trách nhiệm chung của toàn xã hội.
Vì vậy, để phòng tránh trộm cắp xe mô tô một cách có hiệu quả.
Quan trọng nhất vẫn là ý thức của mỗi cá nhân trong việc tự bảo vệ tài sản của mình.